Số ca âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 12 ca, số ca âm tính lần 2 trở lên với SARS-CoV-2 là 9 ca và số ca vẫn còn dương tính là 18 ca. Đúng 0 giờ ngày hôm nay, ngày 6 tháng 5, thành phố Hà Nội quyết định kết thúc cách ly đối với thôn Hạ.
Xã Mê Linh, huyện Mê Linh sau 28 ngày thực hiện cách ly kể từ ngày 8 tháng 4 do có trường hợp mắc COVID-19. Hiện địa phương đã qua 21 ngày liên tiếp không có thêm trường hợp người dân nào mắc COVID-19. Cùng với đó, toàn bộ người dân thôn Hạ.
Được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội xét nghiệm và đều cho kết quả âm tính với COVID-19. Như vậy, 11.000 người dân ở thôn Hạ Lôi sẽ trở lại nhịp sống thường nhật sau khi được chính thức gỡ lệnh phong tỏa thôn kể từ ngày hôm nay. Tuy nhiên, thành phố Hà Nội và chính quyền địa phương vẫn xác định thôn Hạ Lôi là địa bàn có nguy cơ cao do thời điểm bệnh nhân cuối cùng mắc COVID-19 chưa qua 28 ngày.
Chính vì vậy, xã tiếp tục tuyên truyền và yêu cầu người dân thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với Y Nhin Kabul và Y Sam Cabrong.
Cùng chú tại xã Emerdro, huyện Cư Mơ Ga để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Trước đó vào đêm ngày 22.
Hai đối tượng đến nhà anh Nguyễn Thanh Hà ở cùng xã ăn nhậu.
Tại đây còn có anh Trần Phương Đông, chú tại xã Quảng Hiệp và rủ nhau đánh bài ăn tiền.
Trong lúc đánh bài thì giữa anh Hà và Y Nhin có xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này anh Hà dùng tay tát hai cái vào mặt Y Nhin và giữ xe máy lại.
Còn Y Xăm thì bỏ chạy về nhà.
Đến khoảng 3 giờ sáng hôm sau, Y Nhin và Y Sam mang theo khúc gỗ.
Dùng đá ném lên bảng hiệu quảng cáo trước nhà anh Hà.
Thế vậy anh Đông liền cầm một gậy sắt đuổi đánh thì bị hai đối tượng đánh trả nhiều cái vào người.
Khiến anh Đông tử vong tại chỗ.
Mua bán trái phép chất ma túy, hai bị cáo Lê Văn Bi, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Và Phan Văn Nghĩa, trú tại thành phố Cần Thơ, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt mức án lần lượt là 15 năm tù và 7 năm tù.
Đồng thời buộc bị cáo Bi phải giao nộp lại số tiền thu lợi bất chính.
Theo cáo trạng vào ngày 13 tháng 9 năm 2019.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng Công an phường Bình Khánh.
Thành phố Long Xuyên, phát hiện Lê Văn Bi điều khiển xe máy chở Phan Văn Nghĩa có biểu hiện nghi vấn.
Mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ trên người hai đối tượng hơn 60 gram ma túy đá.
Hai đối tượng khai nhận số ma túy trên Bi mua tại tp Hcm.
Mang về sử dụng và đưa cho Nghĩa cất giữ, mang đến thành phố Long Xuyên bán lại.
Nhưng chưa kịp giao hàng thì bị bắt quả tang.
Bi đã nhiều lần mua ma túy đem về phân lẻ sử dụng và bán lại cho các con nghiện, thu lợi trên 120 triệu đồng.
Để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, hai đối tượng Hồ Xuân Tùng và Đồng Chí Hoàng.
Cùng chú tại xã Gia Xuyên, thành phố Hải Dương đã thực hiện cướp giật điện thoại của người đi đường.
Trên đường tẩu thoát, hai đối tượng đã bị công an thành phố Hải Dương truy bắt.
Vào chiều ngày 29 tháng 4 trên quốc lộ 37, phát hiện chị Đặng Thị Bích Liên.
Trú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Đi xe máy một mình, Tùng điều khiển xe máy gắn biển kiểm soát giả chở theo Hoàng.
Đã áp sát chị Liên cướp giật điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy.
Phát hiện vụ việc, lực lượng tuần tra làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của công an thành phố Hải Dương.
Đã bí mật truy đuổi, sau đó bắt giữ được hai đối tượng cùng tăng vật.
Đồng thời thu giữ thêm hai gói ma túy đá trên người các đối tượng.